Tại tỉnh Quảng Ngãi, nhiều huyện miền núi đã triển khai quy định chính sách mới lĩnh vực đấu thầu qua mạng điện tử.
Đây được xem là bước ngoặt trong cải cách hành chính, công khai minh bạch các vùng khó khăn như miền núi, vùng sâu.
Ghi nhận tại huyện miền núi Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi.
Trường phổ thông dân tộc nội trú tiểu học và trung học cơ sở xã Long Môn, huyện Minh Long.
Được huyện Minh Long đầu tư hoàn thành từ năm 2019 với mức đầu tư khoảng 2 tỷ đồng.
Đây là một trong những công trình được huyện Minh Long lựa chọn đấu thầu qua mạng.
Qua thực hiện đấu thầu qua mạng đã giảm được trên 15% tổng giá trị dự toán xây lắp.
Công trình đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng công trình, đáp ứng nhu cầu dạy và học ở địa phương.
Về các công trình của nhà trường đang thực thi sử dụng theo có việc mà của huyện sai cho nhà trường trong cái giải phòng của cái giải sáu phòng này thì nói chung là qua một năm sử dụng thì về mặt khách quan nhà trường đánh giá là trước mắt là chất lượng là đảm bảo rồi đó, tốt, tức là chưa thấy có việc hư hao, cũng như là chưa có việc gì mà để đề nghị sự chữa lớn hết. Việc đấu thầu qua mạng được triển.
Thế nhưng tại Quảng Ngãi, nhiều địa phương thực hiện không bảo đảm theo lộ trình.
Trong khi đó, các huyện miền núi đã triển khai chính sách này cho các dự án có nguồn vốn ngân sách.
Từ năm 2018 đến nay, 82 dự án liên quan đến các công trình 135, 30A, các huyện miền núi đã áp dụng chính sách đấu thầu.
Qua đó tiết kiệm 14% chi phí đầu tư các công trình cho miền núi Quảng Ngãi.
Từ hiệu quả này, tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung chỉ đạo các địa phương, các ban quản lý của tỉnh tập trung.
Việc đấu thầu qua mạng sẽ mang lại những tiện ích cho nhà nước, doanh nghiệp.
Đặc biệt khi triển khai đấu thầu qua mạng sẽ giảm tình trạng nhũng nhiễu, hối lộ ở cơ quan, đơn vị quản lý công trình xây dựng.
Đồng thời mở ra cơ hội cho các doanh nghiệp lựa chọn công trình phù hợp, rộng rãi ở nhiều địa phương.